Bộ Thông tin và Truyền thông vừa ký ban hành quyết định cho phép thiết lập mạng viễn thông công cộng.
Và giấy phép cung cấp dịch vụ viễn thông 4G cho tập đoàn Viettel và tập đoàn VNPT.
Chiều 14 tháng 10, Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Trương Minh Tuấn đã ký giấy phép thiết lập mạng viễn thông công cộng.
Và giấy phép cung cấp dịch vụ viễn thông 4G cho Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Theo và Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT.
Với quyết định này, hai nhà mạng sẽ có thể chính thức triển khai cung cấp dịch vụ 4G trên băng tần 1800 MHz ra thị trường.
Viettel và VNPT cũng là hai doanh nghiệp đầu tiên nộp hồ sơ xin cấp phép 4G lên Cục Viễn thông.
G là công nghệ viễn thông thế hệ thứ tư hiện đã được triển khai ở nhiều nước trên thế giới.
Về mặt lý thuyết, 4G có tốc độ cao hơn 3G hàng chục lần.